Giảm thời gian, giảm phiền hà, lấy sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp làm tiêu chí đánh giá kết quả công tác.
Phân loại cán bộ đã trở thành mục tiêu xuyên suốt từ các cơ quan hành chính cấp tỉnh đến 82 xã phường.
Đây là nỗ lực nhằm lấy lại hình ảnh thân thiện của chính quyền tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong bối cảnh nhiều chỉ số cải cách hành chính của địa phương những năm gần đây liên tục sụt giảm.
Thống kê của Sở Nội vụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho thấy nếu trước đây số hồ sơ.
Nhất là hồ sơ thuộc lĩnh vực đất đai được giải quyết đúng hạn đạt thấp, chỉ khoảng 50%.
Thì đến nay nhiều địa phương đã đạt từ 80.
Cá biệt có những đơn vị nhiều tháng liền không có hồ sơ tồn đọng và trễ hẹn.
Thực ra thì cái bộ phận một cửa mà nhận hồ sơ, tiếp nhận hồ sơ thì rất là ok, cũng nhanh, ý thức, thái độ thì ok.
Công việc ở đây thì tốt, các anh ấy cởi mở, niềm nở, vui vẻ.
Vào cái là đến lượt mình cái là mình vào.
Các anh giải quyết công việc ngay, nói chung là công việc tốt.
Để đạt được những kết quả đáng khích lệ nêu trên.
Theo ông Sầm Văn Mão, Phó Giám đốc Sở Nội vụ, công tác cán bộ luôn phải được đặt lên hàng đầu.
Thực tế cho thấy cán bộ suy thoái, yếu kém chính là rào cản đối với công tác cải cách hành chính.
Muốn cải cách hành chính thành công, tất yếu phải loại khỏi bộ máy những cán bộ này.
Đó chính là lý do trong hai năm 2015 và năm hai nghìn mười.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã luân chuyển, điều động và xử lý kỷ luật nhiều cán bộ.
Nhất là người đứng đầu đơn vị để xảy ra vi phạm quy chế, nội quy làm việc gây hậu quả xấu. Trong quá trình mà

Trong 7 nhiệm vụ trọng tâm phát triển kinh tế xã hội năm 2017, giai đoạn hai nghìn.
Cải cách hành chính được Bà Rịa Vũng Tàu xem là ưu tiên số 1.
Và là khâu đột phá giúp Bà Rịa Vũng Tàu lấy lại đà tăng tốc để phát triển.